Ngày thi đấu đầu tiên của Đại hội Thể thao Bãi biển châu Á lần thứ 5 đã diễn ra 11 môn thi đấu.
Với 15 bộ huy chương đã được trao cho các môn bóng gỗ, may thái, Ritsu, Kukas và bơi đường dài.
Đây là ngày thi đấu thành công của đoàn thể thao Việt Nam khi giành được 3 huy chương vàng.
Một huy chương bạc và 10 huy chương đồng.
Qua đó tạm thời vươn lên dẫn vị trí dẫn đầu bảng tổng sắp huy chương.
Huy chương vàng đầu tiên của đoàn thể thao Việt Nam thuộc về vận động viên Phan Thị Phương môn bóng gỗ.
Ở môn Cura vật bãi biển, hai hạng cân dưới 48 kg và 52 kg, cả bốn vận động viên của Việt Nam đều xuất sắc lọt vào trận chung kết.
Với ngôi vô địch thuộc về Hoàng Thị Tình huy chương vàng hạng cân dưới 48 kg và Nguyễn Thị Thu Thủy huy chương bạc hạng 52 kg.
Huy chương bạc thứ tư trong ngày của đoàn Việt Nam thuộc về vận động viên Tô Thị Trang, môn Jiu-Jitsu hạng cân dưới 49 kg.
Tính đến 19 giờ ngày 25 tháng 9, đoàn thể thao Việt Nam tạm dẫn đầu với 3 huy chương vàng.
Bốn huy chương bạc và 11 huy chương đồng. Đã có 16 trên 42 đoàn đã giành được huy chương vàng tại đại hội.
Ngày hôm nay 26 tháng 9, các vận động viên sẽ tranh tài ở 33 bộ huy chương.
Đây là ngày thi đấu có số lượng huy chương được trao nhiều nhất, trong đó môn Muay Thái có đến 16 bộ huy chương.